Trước tình hình hoạt động tín dụng đen gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự, hôm qua Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các ngành đồng loạt kiểm tra đột xuất, công khai tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, dịch vụ hỗ trợ tài chính trên địa bàn.
Công an Nghệ An đã phối hợp với các ban ngành liên quan thành lập hai đoàn với 40 tổ liên ngành tiến hành tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh cầm đồ, các cơ sở cá nhân kinh doanh tài chính có phép hoặc không phép hiện đang hoạt động trên địa bàn, kiên quyết xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen.

Lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An cũng vừa triệt xóa một ổ nhóm cho vay nặng lãi, bắt giữ một đối tượng cầm đầu là Nguyễn Trung Tính tại thành phố Vinh.
Bước đầu, ban chuyên án chứng minh được số tiền tính cho 50 người vay gần 8 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền hơn 1 tỷ đồng.